Thưa quý vị, trước bối cảnh tình hình diễn biến phức tạp tại Ukraine, để giúp cho cộng đồng người Việt tại Ukraine trong quá trình sơ tán.
Vào chiều ngày hôm nay 2 tháng 3, Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao cung cấp một số thông tin.
Cùng các đầu mối liên lạc kèm theo để bà con người Việt tại Ukraine liên hệ trong trường hợp cần thiết. Để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần thiết.